Trong năm 2019, tỉnh Đồng Nai hoàn thành 25 trên 28 chỉ tiêu đề ra, trong đó kinh tế tăng trưởng ổn định.
Thu hút vốn đầu tư tiếp tục tăng cao, trong nước đạt 34.000 tỷ đồng, FDI đạt 1,45 tỷ usd.
Đặc biệt năm 2019, Đồng Nai là một trong hai tỉnh đầu tiên của cả nước dẫn đầu trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, ba chỉ tiêu không đạt mục tiêu đề ra là kim ngạch xuất khẩu, giảm số vụ tội phạm hình sự, việc phát hiện và xử lý tội phạm ma túy.
Lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai thẳng thắn nhìn nhận tình hình quản lý đất đai môi trường ở một số nơi chưa được chặt chẽ.
Do đó, trong những ngày diễn ra kỳ họp, đề nghị các đại biểu thảo luận, phân tích để đề ra các giải pháp trong thời gian tới.